Trú tại xã Thạnh Phú, huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ, tạm trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về tội giết người.
Theo thông tin ban đầu, do xuất phát từ chuyện tình cảm trong lúc nhậu giữa Thành và Phạm Minh Toàn sinh năm 1990, trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát. Thành dùng dao thủ sẵn trong người đâm trúng vùng ngực của Toàn, khiến nạn nhân phải đưa đi bệnh viện cấp cứu và tử vong tại bệnh viện.
Còn Thành sau khi gây án đã đến công an phường Mỹ Phước trình diện.